Nhân kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, mời quý vị cùng tìm hiểu câu chuyện về những hy sinh thầm lặng của các giáo viên bán trú tại vùng cao Yên Bái.
Vượt lên những vất vả trong cuộc sống cũng như những khó khăn trong điều kiện công tác, các thầy cô giáo đã gieo những con chữ cho các em đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây là công việc mỗi buổi chiều hàng ngày sau giờ lên lớp của cô giáo Nguyễn Thị My, trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Lang Thíp, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Cô My đã có 15 năm gắn bó với học sinh vùng cao. Các em học sinh là con em đồng bào dân tộc thiểu số Tày, Giao, Cao Lan, Mông ở các bản Bùn Dạo, Đam 1, Đam 2, Thiếp Giao, Ly Trọng về đây theo học bán trú.
Mới xa vòng tay của gia đình, do vậy các em còn bỡ ngỡ, chưa tự lo cho bản thân.
Để các phụ huynh học sinh yên tâm khi gửi con em theo học ở trường, không chỉ có cô giáo My mà nhiều cán bộ, giáo viên của nhà trường đã phải gác lại công việc riêng để chăm lo cho các em.